Chiều tối nay 12 tháng 9, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 4 trên Biển Đông trong năm hai.
Hồi 18 h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,8 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông.
cách bờ biển Quảng Nam, Bình Định khoảng 160 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 11.
Dự báo trong 6 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 24 h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,3 độ Vĩ Bắc, 109,3 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển Quảng Nam, Bình Định. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 11.
Do ảnh hưởng vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Trị đến Bình Định có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cấp 8.
Giật cấp 9, cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 6 đến 24 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 15 hai mươi km, đi vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ.
Suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Trị đến Bình Định tiếp tục có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua Đà Nẵng, Quảng Ngãi cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Sóng biển cao 3 4 mét, biển động mạnh.
Từ đêm nay, vùng ven biển các tỉnh Quảng Bình đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão kết hợp với đới gió đông bắc.
Nên khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có khả năng cao xảy ra mưa rông.
Kèm lốc xoáy và gió giật mạnh.